Trong khi sự cố ô nhiễm biển tại bốn tỉnh miền Trung gây ảnh hưởng rất lớn đến đời sống và sản xuất của người dân Quảng Bình.
Thì dọc bờ sông Gianh của huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, nghề nuôi cá lồng lại rất phát triển.
Đã đem lại thu nhập khá cao cho hàng trăm hộ dân nơi đây.
Châu Hóa là xã miền núi của huyện Tuyên Hóa nhưng thường bị ngập úng trong mùa mưa lũ.
Ảnh hưởng rất lớn đến đời sống và sản xuất của người dân.
Tuy nhiên, với quyết tâm không ngại gian khó, ngại khổ.
Người dân xã Châu Hóa đã tự mình vươn lên làm giàu bằng nghề nuôi cá lồng.
Vừa mới lập gia đình và chưa có nghề nghiệp ổn định.
Anh Hồ Thanh Tuấn cùng vợ đầu tư một lồng nuôi cá chấm.
Hàng năm sau khi trừ mọi chi phí cũng đem lại cho vợ chồng anh Tuấn một khoản thu nhập khá.
Trồng trẻ mới ra riêng thì cuộc sống thì cũng vất vả, rất là cũng một năm chi phí mình trong cá trong việc mà ra ở riêng thì cũng một năm mà thu nhập thì được khoảng 20 triệu. Nói chung tầm tạm cũng được, cũng nhưng vừa ra thì mình vừa mà mua mới. Nghề cá lồng tại xã Châu Hóa được hình thành từ năm 1995 với chi phí bỏ ra không lớn.
Nhưng đem lại lợi nhuận kinh tế cao nên thu hút nhiều hộ dân tham gia.
Ông Hồ Văn Cấn là một trong những người đầu tiên nuôi cá lồng tại xã Châu Hóa.
Mặc dù ban đầu còn gặp nhiều khó khăn, nhưng nghề nuôi cá lồng này cũng đã giúp gia đình ông có thu nhập ổn định.